Với hành vi gian dối tự nhận bản thân có khả năng hỗ trợ làm hồ sơ vay vốn ngân hàng.
Hoàng Thanh Hùng, chú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đi thẳng vào phòng này luôn. Theo kết quả điều tra, từ tháng 5 năm 2023 đến tháng 9 năm 2023.
Hoàng Thanh Tùng liên tiếp đưa ra những thông tin không đúng sự thật về việc bản thân có khả năng.
Hỗ trợ làm hồ sơ vay vốn ngân hàng, đồng thời đặt in biển quảng cáo treo khắp các khu dân cư trên địa bàn.
Tỉnh Hải Dương, Thái Nguyên, Bắc Cạn.
Bằng thủ đoạn tinh vi, Hùng đã đưa ra hàng loạt lý do như phải nộp tiền phí mở hồ sơ, phí thẩm định.
Thậm chí là cả phí che đậy tài sản để yêu cầu người có nhu cầu vay vốn chuyển vào 11 tài khoản ngân hàng do mình cung cấp.
Chỉ trong vòng 5 tháng, tổng số tiền Hùng chiếm đoạt là gần 8 tỷ đồng.
Ngoài mục đích nạp tiền chơi game, đối tượng sẽ quy đổi và chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của mình để tiêu xài.